Tạm giam đối với Đào Ngọc Sơn, sinh năm 1996, trú tại thành phố Phan Thiết về hành vi giết người. Tối ngày 14 tháng 12 năm 2015, trong lúc đá bóng tại trung tâm thể thao Quốc Hùng.
Thuộc xã Phong Nẫm, thành phố Phan Thiết, có hai nhóm thanh niên đã xảy ra mâu thuẫn.
Ẩu đả với nhau. Đào Ngọc Sơn đã được bạn gọi đến để hỗ trợ.
Sau trận đá bóng, khi mọi người ra về, Sơn đã dùng dao đâm anh Nguyễn Xuân Trường.
Nhiều nhát dẫn đến tử vong. Ngoài ra, Sơn cũng làm một số người khác bị thương.
Được biết số thanh niên tham gia cuộc ẩu đả đã dẫn đến chết người.
Hầu hết là sinh viên trên địa bàn thành phố Phan Thiết.
Còn công an quận Hà Đông, Hà Nội cũng đang khẩn trương tiến hành điều tra và xác minh.
Thông tin ô tô của tiệm vàng Phi Đoan ở phố Quang Trung, Hà Đông, Hà Nội.
Được cho là bị cướp vào sáng nay.
Theo thông tin trình báo của ông Vũ Đức Phi, chủ tiệm vàng Phi Đoan.
Khoảng 7 giờ sáng nay ngày 7 tháng 1, ông Phi đổ xe ô tô phía trước cửa nhà riêng.
Thì bị một thanh niên bất ngờ nhảy lên xe và lái đi.
Tại thời điểm này, bên trong xe ô tô có một số tiền mặt và vàng.
Từ thông tin trình báo, Công an quận Hà Đông.
Đã khẩn trương vào cuộc xác minh.
Đến khoảng 12 giờ trưa nay, xe ô tô của chủ tiệm vàng Phi Đoan.
Đã được xác định để lại tại một địa điểm thuộc địa bàn phường Phú Lương, quận Hà Đông.
Công an huyện Châu Thành, tỉnh An Giang vừa triệt xóa thành công.
Một tụ điểm đá gà ăn thua bằng tiền.
Tại một khu đất trống tại xã Bình Hòa, huyện Châu Thành.
Tại hiện trường vào ngày 6 tháng 1, lực lượng công an bắt quả tang 10 đối tượng.
Đang sát phạt nhau bằng hình thức đá gà ăn thua bằng tiền.
Tăng vật thu giữ gồm hai con gà đá, hai cặp cựa, 5 điện thoại di động.
Và gần 4 triệu tiền mặt cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Tụ điểm đánh bạc này mặc dù mới hoạt động nhưng đã thu hút nhiều con bạc.
Từ các địa phương đến tham gia, gây mất an ninh trật tự tại địa phương.
Trong công tác đấu tranh phòng chống hàng giả, hàng nhái, hàng kém chất lượng.
Dịp cuối năm, Công an tỉnh Quảng Ninh đã vừa kiểm tra và phát hiện.
Một vụ vận chuyển hơn 300 kg mỹ phẩm và hơn 280 kg củ ba kích tươi.
Không có nguồn gốc xuất xứ.
Số mỹ phẩm đã thu giữ gồm các loại dầu gội đầu, dầu xả, thuốc làm tóc, son môi.
Thời điểm lực lượng chức năng kiểm tra, ông Phạm Khắc Minh trú tại thành phố Cẩm Phả.
Quảng Ninh không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Ông cũng đồng thời khai nhận đã mua gom tại vùng biên Móng Cái.
Rồi sử dụng xe ô tô để vận chuyển về thành phố Cẩm Phả tiêu thụ.
Còn Công an tỉnh Lâm Đồng cũng vừa tiến hành xử phạt đối với công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên Như Tùng, gọi tắt là công ty Như Tùng, có trụ sở đóng tại huyện Lâm Hà.
Với số tiền gần 86 triệu đồng về hành vi xả thải vượt quy chuẩn kỹ thuật.
Về chất thải ra môi trường.
Ngày 17 tháng 1 năm 2015, công ty Như Tùng đã bị phòng cảnh sát phòng chống tội phạm.
Về môi trường công an tỉnh Lâm Đồng bắt quả tang khi đang có hành vi xả nước thải sai quy chuẩn.
Tiến hành thu mẫu nước đưa đi giám định.
Xác định nước thải đã qua xử lý của công ty Như Tùng.
Vượt 13 lần quy chuẩn kỹ thuật về chất thải xả ra môi trường.
Cũng trong ngày hôm nay, lễ khai mạc triển lãm bản đồ và trưng bày tư liệu.
Đã được tổ chức tại Bảo tàng Lực lượng Vũ trang Đông Nam Bộ, thành phố Hồ Chí Minh.
Bản đồ và tư liệu trưng bày tại triển lãm là một phần bằng chứng lịch sử.
Và cơ sở pháp lý chứng minh chủ quyền của Việt Nam đối với hai quần đảo.
Hoàng Sa và Trường Sa trên Biển Đông.
Triển lãm có nhiều tư liệu, văn bản, hiện vật, ấn phẩm và gần 100 bản đồ.
Được trưng bày là tập hợp các nguồn tư liệu đã được công bố từ trước đến nay.
Của các nhà nghiên cứu, học giả trong nước và quốc tế.
Triển lãm cũng nhằm khẳng định lập trường chính nghĩa của Việt Nam.
Khẳng định quyết tâm sắt đá của toàn đảng, toàn quân, toàn dân ta.
Trong việc xây dựng và bảo vệ toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc.
Triển lãm sẽ kéo dài đến hết ngày 21 tháng 1 năm 2020.
Của truyền hình Công an Nhân dân xin được kết thúc tại đây.